Sáng nay, Công an huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Huỳnh Hữu Đức, 39 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Thuận về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Vào khoảng giữa tháng 6 năm 2018, nạn nhân là cháu vợ của Đức đến nhà trông giữ con cho đối tượng.
Lợi dụng lúc vợ đi vắng, Đức đã đe dọa rồi thực hiện hành vi đồi bại với nạn nhân.
Đối tượng khai nhận ngoài vụ hiếp dâm nói trên, mỗi khi không có người lớn ở nhà.
Đức lại đe dọa buộc nạn nhân phải cho đối tượng thực hiện hành vi thú tính.
Sự việc bị bại lộ khi cha của nạn nhân phát hiện và trình báo cơ quan công an.